Tại tỉnh Vĩnh Long, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đang tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Văn Tiếp, trú tại xã Tân Bình, huyện Bình Tân về hành vi giết người.
Trước đó vào ngày 10 tháng 2, Trần Văn Dũng tổ chức uống rượu ở nhà tại xã Tân Bình, huyện Bình Tân.
Cùng tham gia uống rượu có Nguyễn Văn Tiếp, Phan Văn Út và bốn người khác trú tại địa phương.
Đến khoảng 14 h 30 phút, giữa Trần Văn Dũng, Phan Văn Út và Nguyễn Văn Tiếp xảy ra cự cãi.
Nguyễn Văn Tiếp đã lấy dao chém vào đầu Phan Văn Út gây thương tích và dùng cây búa trẻ củi đập vào đầu làm Trần Văn Dũng bị thương nặng.
Ngay sau đó hai nạn nhân đã được đưa đến cơ sở y tế để cấp cứu. Trần Văn Dũng đã tử vong tại bệnh viện đa khoa thành phố Cần Thơ.
Liên quan đến vụ án nữ sinh đi giao gà bị sát hại ở Điện Biên vào chiều 30 Tết Kỷ Hợi.
Công an tỉnh Điện Biên đã bắt giữ Vương Văn Hùng là đối tượng liên quan trực tiếp đến vụ án mạng.
Bên cạnh đó, lực lượng cảnh sát điều tra công an tỉnh Điện Biên nghi vấn có nhiều đối tượng liên quan đến vụ án và đang trong quá trình điều tra làm rõ.
Công an tỉnh Điện Biên cho biết ngoài đối tượng Vương Văn Hùng là người trực tiếp liên quan đến cái chết của nạn nhân Cao Mỹ Duyên.
Với kết quả điều tra đến hiện tại.
Vụ án có dấu hiệu liên quan đến nhiều đối tượng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Điện Biên đang điều tra làm rõ vấn đề này.
Theo kết quả điều tra, lực lượng chức năng phát hiện trên xe tải của đối tượng Trần Văn Công có nhiều vết máu.
Cơ quan công an đã tổ chức khám nghiệm, thu thập dấu vết.
Kết quả giám định bước đầu xác định các vết máu ở xe là máu của nạn nhân Cao Mỹ Duyên.
Hiện cơ quan điều tra đã triệu tập đối tượng Trần Văn Công để đấu tranh khai thác và mở rộng.
Liên quan đến đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy lớn nhất từ trước đến nay.
mà công an tỉnh Thừa Thiên Huế vừa phối hợp triệt phá.
Cơ quan điều tra đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt ba đối tượng có liên quan.
Về hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Như tin đã đưa vào ngày 2 tháng 2 tại đường Lê Lợi, thành phố Huế.
Lực lượng nghiệp vụ của Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã phối hợp bắt quả tang Quảng Văn Tiến và Lường Văn Thành.
Cùng chú tại huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên, thu giữ 14 viên hồng phiến.
Ngay sau đó, một tổ công tác lên đường tới tỉnh Điện Biên để bắt giữ các đối tượng có liên quan.
Trong đường dây mua bán trái phép chất ma túy có quy mô lớn này.
Tại Điện Biên, lực lượng chức năng đã bắt giữ đối tượng Quàng Thị In là mẹ của Quàng Văn Tiến.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam thời hạn 4 tháng đối với Quảng Văn Tiến và Quảng Thị In về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Lương Văn Thành về tội vận chuyển trái phép chất ma túy để tiếp tục điều tra làm rõ theo quy định của pháp luật.
Tại bản Trăm Cháy, xã Đông Sang, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La, công an huyện Mộc Châu vừa phá thành công chuyên án.
Bắt giữ một đối tượng tàng trữ trái phép số lượng lớn là 3.200 viên ma túy tổng hợp.
Trong quá trình bắt giữ, đối tượng đã sử dụng vũ khí nóng để chống trả quyết liệt.
Làm một đồng chí cán bộ công an huyện Mộc Châu bị trọng thương.
Đối tượng bị bắt là Vàng A Dơ, chú huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Khi bị phát hiện, đối tượng Dơ đã dùng súng K59 bắn nhiều phát về phía tổ công tác.
Trong đó có một viên đạn bắn trúng vào Trung úy Kiều Xuân Mạnh.
Là cán bộ công an huyện Mộc Châu khiến đồng chí Mạnh bị thương nặng.
Lực lượng công an đã kịp thời khống chế và bắt giữ đối tượng Dơ.
Đưa Trung úy Kiều Xuân Mạnh đi cấp cứu.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ tang vật gồm 3.200 viên ma túy tổng hợp.
Một khẩu súng ngắn K59, một hộp tiếp đạn, 4 viên đạn và một số vật chứng liên quan.
Ngay sau khi bắt giữ được đối tượng và tăng vật.
Ban giám đốc Công an tỉnh Sơn La đã trực tiếp xuống hiện trường chỉ đạo công tác khám nghiệm hiện trường.
Lấy lời khai của đối tượng, đồng thời cùng lãnh đạo huyện Mộc Châu đến động viên cán bộ chiến sĩ ban chuyên án.
Thăm hỏi Trung úy Kiều Xuân Mạnh đang cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa huyện Mộc Châu.
Hiện sức khỏe của Trung úy Kiều Xuân Mạnh đã ổn định.
Tiếp tục với những thông tin khác, vào khoảng 0 giờ 30 phút ngày 13 tháng 2.
Trên tuyến quốc lộ 1A đoạn qua xã Kỳ Văn, huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh.
Đã xảy ra một vụ va chạm giao thông giữa xe ô tô và xe gắn máy.
Khiến cho ba người ngồi trên xe gắn máy tử vong.
Ba người đi trên xe gắn máy gồm Trần Đình Anh Quân, Nguyễn Thành Trung, Lê Văn Thọ.
Đều trú xã Kỳ Tây, huyện Kỳ Anh.
Khi đến đoạn qua xã Kỳ Văn, huyện Kỳ Anh, xe gắn máy đã va chạm với xe ô tô.
Do Nguyễn Đức Thắng quê Quảng Trị điều khiển đang đỗ bên đường.
Cú va chạm mạnh đã khiến cả hai phương tiện hư hỏng nặng.
Hai người ngồi trên xe máy đã tử vong tại chỗ là Trần Đình Anh Quân và Nguyễn Thành Trung.
Còn nạn nhân Lê Văn Thọ tử vong trên đường đi cấp cứu.
Nguyên nhân vụ tai nạn đang được lực lượng chức năng huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh điều tra làm rõ.
Vi phạm nồng độ cồn là một trong những nguyên nhân chủ yếu gây ra tai nạn giao thông đường bộ.
Nhằm đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán Kỷ Hợi.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Sơn La đã đồng loạt ra quân tăng cường kiểm tra các vi phạm về nồng độ cồn.
Tránh những vụ tai nạn giao thông đáng tiếc, ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Một buổi tuần tra kiểm soát của lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Sơn La trên tuyến quốc lộ 6, đoạn qua địa bàn thành phố Sơn La.
Chỉ trong một giờ đồng hồ, lực lượng chức năng đã tiến hành kiểm tra nồng độ cồn của hơn 20 trường hợp.
Phát hiện một trường hợp có nồng độ cồn trong hơi thở.
Qua những buổi kiểm tra như thế này, kịp thời phát hiện, nhắc nhở, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Đảm bảo an toàn giao thông dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Chung là tôi lái xe chạy tuyến đường dài từ Điện Biên đi Vân Đồn, Quảng Ninh, tuyến đường nó dài rồi anh em chạy trên đường rồi cũng đi.
Tốc độ và xử lý các tình huống rồi không uống rượu bia đi trên đường rồi an toàn là trên hết. Dịp Tết Nguyên đán là thời điểm người dân sử dụng nhiều rượu bia.
Nhiều trường hợp uống rượu bia điều khiển phương tiện chạy quá tốc độ dẫn đến tai nạn giao thông.
Chính vì vậy, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Sơn La đã mở đợt cao điểm tập trung kiểm tra.
Phát hiện người điều khiển phương tiện giao thông đã sử dụng rượu bia khi tham gia giao thông.
Kiên quyết xử lý nghiêm các hành vi vi phạm về nồng độ cồn khi điều khiển phương tiện.
Qua một tháng tổ chức triển khai đợt cao điểm kiểm tra xử lý vi phạm nồng độ cồn.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Sơn La đã kiểm tra, phát hiện, xử lý 351 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn, phạt tiền hơn 600 triệu đồng. Thì đội 3 Phòng Cảnh sát Giao thông tỉnh đã triển khai lực lượng tuần tra tăng cường.
Tác tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm đối với các trường hợp sử dụng nồng độ cồn khi điều khiển phương tiện. Ngoài ra thì đội đã tăng cường thêm quân số để kiểm tra các phương tiện vào ban đêm.
Phương tiện chở khách vào ban đêm này thì nó mang tính chất nguy hiểm cao cho nên chúng tôi tập trung và xử lý.
Thời gian tới, phòng cảnh sát giao thông sẽ tiếp tục đẩy mạnh công tác tuần tra kiểm soát về trật tự an toàn giao thông.
Trong đó đặc biệt là kiểm tra về nồng độ cồn, nhất là vào dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Không chỉ liên tục thay đổi các địa điểm kiểm tra xử lý về vi phạm.
Lực lượng cảnh sát giao thông chúng tôi còn bố trí các chốt.
Lưu động tại các điểm khi người điều khiển phương tiện trong tình trạng đã sử dụng rượu bia.
Sẽ tiến hành dừng xe để kiểm tra.
Đồng thời sẽ phối hợp với các cơ quan chức năng tiếp tục tăng cường công tác tuyên truyền phổ biến giáo dục về trật tự an toàn giao thông.
Để giúp cho mỗi người dân khi tham gia giao thông cần có ý thức.
Đã uống rượu bia thì không điều khiển phương tiện.
Góp phần kiềm chế tai nạn.
Giao thông đảm bảo cho người dân đi lại thuận tiện, an toàn trong dịp Tết Kỷ Hợi năm 2019.
Trước những diễn biến phức tạp của tình hình giao thông.
Việc mở đợt cao điểm xử lý vi phạm nồng độ cồn sẽ góp phần nâng cao nhận thức cho người dân.
Làm giảm tai nạn giao thông trong dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019.
Vào khoảng 7 giờ sáng ngày hôm nay.
Một vụ hỏa hoạn đã xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn Huệ Minh Phát, là doanh nghiệp chuyên sản xuất đồ gỗ.
Nằm trên đường DT 743A, phường Tân Đông Hiệp, thị xã Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Vụ hỏa hoạn xảy ra vào đúng ngày đầu tiên các công nhân trở lại làm việc sau kỳ nghỉ Tết.
Vào thời điểm trên, hàng trăm công nhân đang làm việc tại công ty trách nhiệm hữu hạn Huệ Minh Phát.
Đã phát hiện khói bốc ra từ khu nhà xưởng chứa gỗ thành phẩm.
Nhận tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã điều động 8 xe chữa cháy cùng nhiều cán bộ chiến sĩ đến hiện trường để dập lửa.
Do diện tích của toàn bộ công ty rộng gần 2 m hai, bên trong có nhiều vật dụng dễ cháy lại nằm trong khu dân cư.
Nên công tác chữa cháy gặp nhiều khó khăn.
Sau khoảng 2 giờ nỗ lực khống chế, ngọn lửa đã cơ bản được dập tắt.
Vụ cháy không gây thương vong về người nhưng đã làm một phần nhà xưởng của công ty trách nhiệm hữu hạn Huệ Minh Phát đổ sập.
Nhiều máy móc và gỗ thành phẩm bị thiêu rụi. Thưa quý vị.
Sau mỗi dịp Tết Nguyên đán thường có khá nhiều lễ hội và chùa chiền được tổ chức.
Đây cũng tiềm ẩn nguy cơ nhiều nguy cơ cháy nổ, do đó để đảm bảo tốt việc phòng cháy chữa cháy trên địa bàn.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Nam Định cũng thường xuyên tăng cường kiểm tra.
Giám sát tại những đền chùa nơi diễn ra các hoạt động lễ hội để mọi người du xuân được an toàn và đảm bảo.
Đầu năm nhu cầu đi lễ chùa đã trở thành thói quen đối với nhiều người.
Đặc biệt, việc thắp hương và đốt vàng mã lại là thứ không thể thiếu.
Do đó, tại mỗi đền chùa, nguy cơ cháy nổ từ việc hương khói lại càng cao nếu công tác đảm bảo không được chú trọng.
Xác định được tầm quan trọng này, ngay từ khi bước vào mùa lễ hội.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Nam Định đã thường xuyên đi kiểm tra công tác phòng cháy tại các cơ sở thờ tự trên địa bàn. Hàng năm là chúng tôi địa bàn tỉnh Nam Định thường có những cái lễ hội đầu năm như là chợ Viềng Xuân, lễ khai ấn đền Trần. Chúng tôi thường xuyên phối hợp với ban.
Quản lý các khu du lịch, ban quản lý các khu di tích để hướng dẫn triển khai thực hiện các biện pháp an toàn phòng cháy cháy và tự thành lập những cái lực lượng phòng cháy cháy cơ sở.
Như là lực lượng dân phòng ở khu vực diễn ra các lễ hội đầu năm để chủ động làm tốt công tác phòng cháy chữa cháy và sẵn sàng lực lượng phương tiện để xử lý kịp thời các tình huống cháy xảy ra.
Để công tác đảm bảo phòng cháy được an toàn và tuyệt đối.
Thì tại mỗi đền chùa cần được trang bị đầy đủ bình chữa cháy tại chỗ.
Hệ thống cấp nước chữa cháy, bể chứa, vòi xịt.
Để mỗi khi có dấu hiệu của hỏa hoạn sẽ được khắc phục và xử lý kịp thời.
Bên cạnh đó, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Nam Định.
Cũng tăng cường giám sát chặt chẽ và yêu cầu thay mới toàn bộ những dụng cụ chữa cháy đã hết niên hạn.
Và hướng dẫn cách sử dụng hiệu quả để nâng cao công tác phòng cháy chữa cháy.
Thường thường thì hàng năm thì cứ đến chuẩn bị vào đầu xuân và lễ hội.
Thì ban phòng cháy chữa cháy của công an của tỉnh và của huyện.
Đều kết hợp để đưa các cái bình chữa về kiểm tra các cái bình chữa cháy của nhà đền.
Xem cái nào còn dùng được và cái nào mà gần hết niên hiệu sử dụng.
Thì các bên lại đưa thêm về để cho nhà đền để chuẩn bị chu đáo cho cái việc phòng cháy chữa cháy.
Không để cháy rồi chúng ta mới xử lý.
Và chúng ta làm thế nào cho nó.
Cái hiện tượng cháy nổ nó không xảy ra ở đền Trần.
Vì đây là di tích quốc gia đặc biệt.
Nếu mà xảy ra thì cái nguy cơ đó không thể lường được.
Đó, cho nên là chúng tôi có những cái phương án từ đơn giản cho đến hiện đại.
Ví dụ như có những cái đỉnh bọt này.
Các đền, mỗi đền khoảng mấy chục bình bọt.
Đây là các cái xô nước.
thì nếu mà hiện tượng nhanh nhóng nó sẽ bị tải xuống
Tại chỗ được ngay. Bây giờ là phương án cao hơn.
tức là chúng tôi có hai cái máy cứu hỏa
Có hai cái máy.
Cứu hỏa, một cái máy chạy điện, máy chạy xăng dầu.
Hai máy này thì.
Khi mà phòng khi mà có sự cố lớn.
Thì chúng tôi mới sử dụng được hai máy.
Có thể nói công tác phòng cháy và chữa cháy.
Tại những đền chùa nơi diễn ra các hoạt động lễ hội.
Không chỉ là trách nhiệm của lực lượng chức năng.
Của các nhà đền.
Mà đó còn là trách nhiệm của mỗi người dân.
Khi đến vãn cảnh hành hương.
Do đó mỗi người cần tự nâng cao ý thức.
Chấp hành nghiêm các quy định của nhà đền.
Hạn chế thắp hương khói đốt vàng mã.
Ở những nơi đông người.
Để việc du xuân trong những ngày đầu năm.
Được an toàn tuyệt đối.
Trong phần tiếp theo của bản tin.
Mời quý vị cùng đến với thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Cùng về tội tham ô tài sản.
Đối tượng Nguyễn Đặng Ngân.
Sinh năm 1945.
Hộ khẩu thường trú tại xã Quỳnh Hồng.
Huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình.
Cao 1m60, sống mũi thẳng, dái tay trúc.
Và có sẹo chấm cách 1 cm.
Trên trước đầu lông mày trái.
Và đối tượng Nguyễn Quang Vinh.
Sinh năm 1978.
Hộ khẩu thường trú tại phường Trung Văn.
Quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Có sẹo thẳng dài 1 cm, cách 3 cm.
Trước dái tay phải.
Còn về tội cưỡng đoạt tài sản.
Công an huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Tô Văn Hưng, sinh năm 1975.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Trung Thành.
Xã Cộng Hòa, huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng.
hoặc sáu mươi chín hai mươi ba hai mươi một sáu trăm sáu mươi bảy
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị.
Sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động.
Bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hãy bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.
Trong phần cuối của bản tin là thông tin.
Về dự báo thời tiết.
Thưa quý vị, khối không khí lạnh đang di chuyển.
Ra phía biển và suy yếu dần.
Nên trong 3 ngày tới, thời tiết tại khu vực.
Phía Tây Bắc Bộ có dấu hiệu tốt hơn.
Mưa nếu có cũng chỉ ở diện vài nơi.
Đêm và sáng trở lạnh và có sương mù nhẹ giải rác.
Với nền nhiệt độ ngày đêm giao động ở mức.
Là 18 đến 28 độ.
Riêng khu Tây Bắc còn vượt ngưỡng 28 độ.
Tuy nhiên đến chiều tối ngày 16 tháng 2.
Khi rãnh gió Tây gây hội tụ gió.
Khu vực này sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Trong cơn dông cần đề phòng có tố lốc.
Và gió giật mạnh.
Tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ.
Trong 3 ngày tới tiếp tục có mưa nhỏ cục bộ.
Đêm và sáng có sương mù nhẹ rải rác, trời lạnh.
Ban ngày thì đôi lúc hửng nắng.
Với mức nhiệt độ cao nhất là 23 đến 27 độ.
Cần lưu ý là sang chiều tối ngày 16 tháng 2.
Do ảnh hưởng của hội tụ gió trên cao.
Khu vực này sẽ có mưa rào và rông.
Trong cơn dông cần đề phòng tố lốc và gió giật mạnh.
Với các tỉnh thành từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Cũng chịu tác động của rìa Tây Nam.
Khối không khí lạnh suy yếu.
Nên cũng chỉ có mưa ở diện vài nơi.
Cần lưu ý là về đêm và sáng sớm.
Sẽ có sương mù nhẹ rải rác.
Phần nào gây ảnh hưởng đến quá trình lưu thông của người dân.
Đến trưa chiều trời giảm mây hửng nắng.
Nên nhiệt độ lúc này đạt ở mức là 24 đến 28 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận, Bình Thuận.
Trong 3 ngày tới, thời tiết tốt vẫn duy trì.
Và chưa có nhiều biến đổi.
Phổ biến chỉ xuất hiện mưa rào ở vài nơi.
Ngày trời nắng với nền nhiệt độ ngày đêm là 21 đến 32 độ.
Vùng cao của Tây Nguyên.
Vẫn mang kiểu thời tiết đặc trưng của mùa khô.
Nên trong thời đoạn 3 ngày tới.
Nhìn chung là vẫn ít mưa.
Nếu có cũng chỉ xảy ra ở diện cục bộ.
Và tập trung vào lúc chiều tối với lượng không đáng kể.
Ban ngày trời có nắng từ sớm.
Với nền nhiệt độ ngày đêm là từ 18 đến 31 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ.
Cũng đang trong giai đoạn mùa khô.
Nên thời tiết phổ biến ít mưa.
Ban ngày trời có nắng từ sớm đến chiều tối.
Với nền nhiệt độ cao nhất là từ 31 đến 35 độ.
Riêng một vài nơi tại khu vực miền Đông của Nam Bộ.
Còn có thể vượt ngưỡng 35 độ.
Vì vậy người dân nơi đây.
Cần lưu ý bổ sung nước và vitamin.
Để đảm bảo sức khỏe.
bản tin một trăm mười ba online cập nhật
của truyền hình công an nhân dân
Đến đây cũng xin được kết thúc.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo